Thì thật nguy hiểm cho xã hội. Các vụ cướp xảy ra thật quá manh động và liều lĩnh. Rủ nhau đi cướp tài sản tại nhà dân, đi cướp ngân hàng, trộm cắp xe máy. Những hành vi vi phạm pháp luật hay trở thành những tên tội phạm.
đề nghị cơ quan công an vào cuộc xử lý các hội nhóm kiểu này
việc kết nối tội phạm như vậy rất nguy hiểm cho xã hội
Các hội nhóm kiểu này. Việc kết nối tội phạm như vậy rất nguy hiểm cho xã hội. Cần có các biện pháp ngăn chặn kịp thời loại hình kết nối kích động hành vi tội phạm kiểu này.
Hai vụ cướp liều lĩnh có liên quan tới hội nhóm kín nguy hiểm này rồi thì không còn là chuyện đơn giản.
Sự nguy hiểm ở chỗ lôi kéo kích động, chỉ đường cho nhau làm việc xấu.
Hơn nữa, việc kết nối dễ dàng với nhau tiềm ẩn nguy hiểm, cần xử lý, ngăn chặn kịp thời.
Theo chia sẻ của các luật sư, chuyên gia về tội phạm trên không gian mạng.
Thì những người lập nên hội nhóm nguy hiểm với mục đích kết nối tội phạm.
Khuyến khích cổ suý thực hiện các hành vi phạm tội như trộm cướp có thể bị xử phạt hành chính.
Bên cạnh đó, nếu các thành viên sáng lập biết rõ về các hành vi phạm tội.
Mà các thành viên đã và sẽ thực hiện mà không tố giác cho cơ quan công an.
Thì hoàn toàn có thể xem xét để truy cứu trách nhiệm hình sự với tội không tố giác tội phạm.
Đông đảo cư dân mạng mong rằng bản thân mỗi người cần cảnh giác, không theo dõi.
Hay tham gia vào các hội nhóm hoạt động với mục đích tiêu cực trên không gian mạng.
Bên cạnh đó, các cơ quan chức năng có liên quan cần tăng cường hơn nữa việc giám sát.
và ngăn chặn nguy cơ hình thành các băng nhóm tội phạm.
Hay vụ việc có nguy cơ dẫn tới hành động vi phạm pháp luật có thể xảy ra.
Bạn nghĩ sao về vấn đề này?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
A truyền hình công an.
Thì tai nạn giao thông đường thủy nội địa thường ít hơn nhiều so với tai nạn giao thông đường bộ.
Tuy nhiên, nếu như xét dưới góc độ là nghiêm trọng thì các vụ tai nạn giao thông đường thủy cũng không khác gì trên đường bộ.
Và một điển hình mà chúng ta có thể thấy rõ đó là vụ việc vừa xảy ra tại Quảng Nam khiến cho 17 người thiệt mạng.
Mới đây, để chấn chỉnh các vi phạm cũng như hạn chế các nguyên nhân xảy ra tai nạn giao thông.
Các ngành chức năng đã liên tục tổ chức các đợt tổng kiểm soát phương tiện thủy nội địa.
Cũng như tăng cường kiểm tra vi phạm liên quan đến vận tải hành khách.
Tuy nhiên, theo ghi nhận thực tế thì có không ít trường hợp dù biết là nguy hiểm nhưng vẫn cố tình vi phạm.
Và điều đáng nói ở đây chính là một trong những nguyên nhân dẫn đến vi phạm lại từ ý thức của người dân.
Bến đò chở khách trên địa bàn huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Ngay khi phương tiện cập bến, nhiều hành khách đã vội vàng di chuyển lên phà.
Mặc dù áo phao đã được để sẵn nhưng hầu như không một hành khách nào có ý thức tự giác mặc.
Mùa nóng này thì nó nóng, mùa này mặc thì nó còn đỡ anh ạ.
Đi lại áo phao mặc được thì tốt, còn đâu không mặc thì nó nguy hiểm anh ạ.
Đông quá thì không đủ. Còn đâu có chuyến thì.
Ít thì đủ, còn đâu đông quá thì không đủ.
Chắc là đang thiếu, tôi nghĩ là thiếu.
Nếu mà xảy ra thì chắc là cũng không đủ đâu.
Như là bổ sung thêm cái phao.
Anh nhìn những cái phao kia thì sao mà đảm bảo được, đúng không?
Bởi vì là bây giờ anh nhìn cái hệ thống phao làm sao có đủ được.
Đây có 4 năm cái phao, 4 50 người đi.
Thế xảy ra thì 2 người một cái, 10 người một cái à?
Về phía hành khách thì cũng có những lý do khác nhau.
Nhưng câu chuyện ý thức vẫn là điều đáng suy nghĩ.
Bởi có những phà có đủ.
Nhưng hành khách lại ngó lơ.
Hay thậm chí có không ít hành khách khi di chuyển.
Còn không nắm rõ những quy định khi tham gia giao thông đường thủy nội địa.
Trường hợp này là một ví dụ khá điển hình.
Như vừa rồi bác ngồi trên xe.
Là sai quy định khi tham gia giao thông vận tải đường thủy nội địa.
Đối với các phương tiện ô tô mà chở người.
Khi xuống phà là ngoài lái xe.
Còn tất cả những người ngồi trên xe đều phải xuống.
Và mặc áo phao, cầm dụng cụ nổi.
Để đảm bảo an toàn khi tham gia giao thông đường thủy nội địa.
Người dân đi đò nhiều khi.
Người ta mặc quần áo đẹp mà người ta cầm vào cái áo phao là người ta rất ngại.
Người ta mặc là người ta ngại.
Mà có khi là người ta chỉ cầm tay thôi.
Cầm tay hoặc là có cái dụng cụ nổi là người ta cầm tay.
Hiện trên địa bàn thành phố Hà Nội hiện có.
25 bến thủy được cấp phép hoạt động vận chuyển hành khách.
Nhưng chỉ còn 19 bến đang vận chuyển khách.
Chủ yếu trên sông Hồng và khu vực Chùa Hương.
Đáng chú ý.
Tình trạng không chấp hành vẫn còn xảy ra tại một số bến phà nhỏ lẻ.
Đặc biệt là có không ít trường hợp đò đối lưu.
Từ các bến giáp danh với thành phố Hà Nội.
Chưa thực hiện nghiêm quy định về an toàn giao thông.
Vẫn sang trả khách tại bến.
Đội thanh tra giao thông đường thủy nội địa.
Mở đợt cao điểm huy động 100% quân số.
Rà soát kiểm tra tất cả các bến khách ngang sông trên địa bàn thành phố.
Và yêu cầu tất cả bến khách ngang sông trên địa bàn toàn thành phố.
Chấp hành đúng các quy định.
Đặc biệt các bến khách ngang sông mà vi phạm nhiều lần.
Thì đội thanh tra giao thông đường thủy.
Sẽ kiến nghị Chánh thanh tra Sở Giao thông Vận tải.
Đề nghị Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Thu hồi giấy phép mở bến.
Đình chỉ các hoạt động chở khách.
Đối với các bến thủy nội địa và đối với các phương tiện thủy.
Sau mỗi vụ tai nạn giao thông đường thủy.
Đều còn đó những bài học.
Nhưng rõ ràng với những tồn tại như vậy.
Thì việc nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của mỗi người dân.
Vẫn là một trong những yếu tố quyết định.
Trong việc phòng ngừa tai nạn giao thông.
Hiện nay, mỗi ngày thì cả nước đã ghi nhận hàng chục ca mắc mới COVID-19.
Và câu chuyện về giải quyết quyền lợi bảo hiểm xã hội cho F0.
Bởi vậy đang được nhận được rất nhiều sự quan tâm từ phía người dân.
Tuy nhiên hiện nay thì các cơ quan quản lý nhà nước.
Cũng chưa có quy định cụ thể thống nhất về hồ sơ thủ tục.
Và làm căn cứ để.
Bảo hiểm xã hội thanh toán cho người lao động.
Cụ thể là những trường hợp F0 điều trị tại nhà.
Cần phải tháo gỡ những cái vướng mắc trong quy định này như thế nào?
Và để linh hoạt tạo điều kiện tốt nhất.
Đảm bảo quyền lợi bảo hiểm cho bệnh nhân covid mười chín.
Nội dung này sẽ được thông tin cụ thể hơn.
Với khách mời trong Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Là bà Nguyễn Thùy Phương.
Trưởng phòng bảo hiểm xã hội ngắn hạn.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Trước hết xin được cảm ơn bà Nguyễn Thùy Phương.
Đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng thưa bà.
Liên quan đến việc hoàn thiện các thủ tục giấy tờ.
Để hưởng bảo hiểm xã hội.
Đối với bệnh nhân F.
Thì chúng tôi cũng đã nhận được rất là nhiều ý kiến.
Thắc mắc của người lao động.
Rằng là sau khi khỏi bệnh thì có xin giấy chứng nhận.
Từ trạm y tế xã phường.
Nhưng mà chưa được thanh toán bảo hiểm xã hội.
Chủ yếu là các F0 điều trị tại nhà.
Về vấn đề này thì Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Có những cái lý giải cụ thể như thế nào ạ?
Thời gian vừa qua.
Thì Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Cũng nhận được rất là nhiều.
Ý kiến về việc là.
Thắc mắc về cái hồ sơ.
Để thanh toán chế độ đối với cả F0 điều trị tại nhà.
Thì theo hướng dẫn.
Của Bộ Y tế.
Hồ sơ mà để giải quyết.
Hưởng cái chế độ bảo hiểm xã hội thì.
Thực hiện theo cái quy định của.
tại điều một trăm linh
Của luật bảo hiểm xã hội và thông tư 56.
Theo đó thì đối với cả các cái.
Trường hợp mà.
Điều trị nội trú đấy.
Thì sẽ là giấy ra viện.
Còn trường hợp mà điều trị ngoại trú.
Thì sẽ là giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Hoặc là cái giấy ra viện.
Mà có các cái bác sĩ có chỉ định.
Cho cái thời gian điều trị.
Sau khi mà nằm viện.
Thì các cái F0 tại.
Điều trị tại nhà.
Thì chưa được cấp các cái hồ sơ giấy tờ.
Mà theo cái quy định nêu trên.
Do đó là cơ quan bảo hiểm xã hội.
Cũng chưa có căn cứ.
Để mà giải quyết được.
Quyền lợi đối với cả người lao động.
Thì cũng có rất là nhiều cái ý kiến.
Nói rằng là.
Cũng khá là bức xúc đấy ạ.
Thì cũng có nói là cơ quan bảo hiểm xã hội.
Là gây khó dễ.
Rồi trong cái việc mà đóng, lúc đóng thì dễ.
Và lúc hưởng ra thì khó.
Tuy nhiên thì chúng tôi cũng chỉ là.
Cái cơ quan tổ chức thực hiện.
Chính sách và.
Các cái việc mà hồ sơ giấy tờ.
Thì phải thực hiện theo quy định.
Nếu như chúng tôi dùng các cái loại giấy tờ.
Mà không đúng quy định.
Để thanh toán cái quyền lợi đối với cả người lao động.
Thì khi các cơ quan thanh tra, kiểm tra hay kiểm toán.
Vào kiểm tra cơ quan của chúng tôi.
Thì lại phải xuất toán những cái.
Hồ sơ mà chúng tôi đã thanh toán.
Đối với người lao động và thu hồi số tiền.
Mà chúng tôi đã chi trả cho người lao động.
Vâng, như bà phân tích thì.
Phải chăng là cũng có một phần nguyên nhân là.
Bởi các loại giấy tờ mà các F0 cung cấp.
Là không đúng với hướng dẫn trong thông tư 56 của Bộ Y tế.
Dẫn đến cái việc là cơ quan bảo hiểm xã hội.
Không thể thanh toán được cho người lao động.
Và nắm bắt được cái vướng mắc này thì Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Cũng đã đưa ra những cái đề xuất cụ thể như thế nào?
Đối với y tế.
Thì ngành bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Thì luôn là chủ động.
Nắm bắt những cái vướng mắc.
Xảy ra trong cái quá trình tổ chức thực hiện.
Chính sách bảo hiểm xã hội.
Và khi mà.
Có những cái vướng mắc mà phát.
Khi mà cái tình hình mà dịch bệnh gia tăng đấy.
Rồi nhiều người bị mắc.
Và nhiều người cũng được cấp.
Các cái hồ sơ.
Giấy tờ mà nó không đúng.
Theo cái quy định tại thông tư 56.
Thì Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Đã có cái báo cáo.
Rồi là đề xuất với cả Bộ Y tế.
Cụ thể là Bộ Y tế.
Ở đây là trong việc hướng dẫn.
Hướng dẫn các cơ sở khám chữa bệnh này.
Rồi là bảo hiểm xã hội.
Thống nhất để mà.
Thống nhất cái loại hồ sơ giấy tờ.
Để làm căn cứ hưởng.
Cái chế độ ốm đau đối với cả người lao động.
Và đồng thời thì chúng tôi cũng đề xuất.
Là các cái loại giấy tờ mà do.
Cơ quan có.
Thẩm quyền đã cấp đấy. Thì.
Trong đó có chia ghi cái chỉ định rõ.
Cái ngày, cái thời gian mà phải điều trị.
Hoặc là cách ly.
Thì có giá trị là để thanh toán như là.
Các cái hồ sơ giấy tờ.
Theo quy định để hưởng cái chế độ.
Đối với cả người lao động trong cái bối cảnh.
Dịch dã và cũng chưa có các cái.
Quy định của pháp luật trước đây.
Đối với cả các trường hợp mà phát sinh thực tế.
Như là điều trị tại nhà, covid tại nhà.
Ngày 2 tháng 3.
của năm hai nghìn hai mươi
20 vừa.
thì đến ngày hai tháng ba

Thì Bộ Y tế đã có tờ trình đối với cả Thủ tướng Chính phủ.
Theo đó thì.
Có đề xuất là 7 cái loại giấy tờ.
Khác nhau để.
Có cái giá trị như là.
Cái giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng.
Bảo hiểm xã hội mà theo quy định tại thông tư 56.
Để đảm bảo quyền lợi đối với người lao động.
Thì khi mà.
Các cơ quan thông tin đại chúng có.
Đưa cái thông tin về.
Tờ trình của.
Bộ Y tế đấy, đối với cả chính phủ.
Thì cũng có một số người lao động.
Thì cũng hiểu chưa được đúng.
Các cái loại này và họ nói rằng là.
Một loại giấy tờ đã khó rồi.
Mà bây giờ phải dùng đến 7 loại giấy tờ.
Thì nó khó khăn biết nhường nào.
Tuy nhiên thì tôi cũng.
Xin là nêu rõ lại.
Cái chỗ này là 7 loại giấy tờ này là.
Các cái loại giấy tờ này đã được các cơ quan thẩm quyền.
Của nhà nước đã cấp.
Và một trong các cái giấy tờ.
Chỉ cần sử dụng một trong các giấy tờ này.
Bộ Y tế đề xuất là sử dụng một trong các giấy tờ này.
Có giá trị như là cái giấy chứng nhận.
Nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội theo quy định.
Để thanh toán chế độ đối với người lao động ạ?
Như vậy là không nhất thiết là phải đủ 7 loại giấy tờ.
Mà chỉ cần một trong bảy loại này là được đúng không ạ?
Theo bà thì ở thời điểm này.
Việc tháo gỡ những vướng mắc trong vấn đề.
Chi trả bảo hiểm xã hội cho người lao động có ý nghĩa như thế nào ạ?
F0 đang tăng nhanh.
Lên rồi là phải.
Nghỉ việc để mà điều trị.
Thì cũng ảnh hưởng đến cái việc.
Thu nhập của người lao động.
Rồi các cái.
Chủ sử dụng lao động thì cũng thiếu hụt lao động.
Do đó là.
Việc mà tháo gỡ cái.
Những cái khó khăn trong cái thủ tục hành chính.
Và phù hợp với cả cái điều kiện thực tiễn.
Thì sẽ giúp cho.
Người lao động thì trang trải được.
Một phần cái cuộc sống của mình.
Cũng như là hỗ trợ.
Người lao động trong cái việc chi trả tiền lương.
Đối với cả người lao động.
Ngoài ra thì tôi nghĩ rằng là.
Ngoài cái ý nghĩa vật chất như vậy.
Thì cũng có cái.
Thêm cái ý nghĩa tinh thần.
Là củng cố cái niềm tin.
Của người lao động.
Đối với cả các chính sách của Đảng và Nhà nước ta.
Và để đảm bảo cái mục tiêu to lớn.
Là an sinh xã hội đối với cả người dân.
Vâng thưa bà.
Một vấn đề mà người lao động cũng rất là mong muốn.
Được hiểu rõ đó là.
người lao động khi mà mắc covid mười chín
Thì cũng sẽ được hưởng những quyền lợi bảo hiểm như thế nào.
Về vấn đề này thì bà có thể chia sẻ cụ thể hơn.
Với khán giả truyền hình được không ạ?
Dạ vâng ạ.
Thì trước hết thì tôi cũng xin nêu là.
Không phải tất cả người dân.
Mà bị Covid.
Thì đều được hưởng quyền lợi về bảo hiểm xã hội.
Mà chỉ những người mà.
Đang tham gia bảo hiểm xã hội.
Thì khi mà bị.
Covid-19 và phải nghỉ việc.
Thì mới được hưởng cái.
quyền lợi về bảo hiểm xã hội.
Đó là cụ thể là chế độ ốm đau.
Thế thì không chỉ là.
Có người lao động mà bị Covid 19.
Mà người lao động phải nghỉ việc.
Để chăm sóc con mà bị.
Thì cũng được hưởng cái chế độ ốm đau.
Và mức hưởng.
Thì sẽ là bằng 70.
Cái tiền lương của tháng.
Trước của cái tháng.
Tham gia bảo hiểm xã hội.
Liền kề trước khi nghỉ việc.
Và nếu mà nghỉ theo ngày.
Thì là bằng tiền lương mức hưởng theo tháng.
Mà chia cho 24 ngày.
Cái việc mà cái thời gian hưởng.
Thì tối đa là.
Từ 30 ngày cho đến 70 ngày.
Thì nó phụ thuộc vào.
Phụ thuộc vào cái thời gian tham.
Bảo hiểm xã hội này.
Rồi là điều kiện làm việc này.
Và cái địa bàn làm việc nữa.
Đấy thì sẽ là như vậy.
Thế còn đâu.
Thời gian mà nghỉ việc.
Trong một năm đấy ạ.
Còn thời gian nghỉ việc.
Mà để chăm sóc con.
Thì sẽ là 20 ngày.
Đối với cả con dưới 3 tuổi.
Và từ 15 ngày.
Và 15 ngày đối với cả con.
Là từ 3 cho đến.
Dưới 7 tuổi.
Và cái quý vị cũng.
Cũng lưu ý là cái việc mà.
Cả cha cả.
Mẹ.
Mà đều phải nghỉ việc để chăm một con.
Đó thì cũng đều được hưởng.
Cái chế độ mà nghỉ việc do chăm sóc.
Con ốm do Covid.
Ngoài ra thì.
Người lao động thì còn được hưởng.
Cái chế độ dưỡng sức phục hồi sức khỏe sau ốm đau.
Thì khi mà nghỉ.
Việc hưởng cái chế độ ốm đau.
Mà 30 ngày đấy.
Thì sau khi mà trở lại làm việc.
Thì sẽ được hưởng cái chế độ dưỡng sức phục hồi sức khỏe.
Trong vòng 30 ngày.
Quyết định cái thời gian nghỉ việc.
Hưởng cái chế độ dưỡng sức phục hồi sức khỏe này.
Thì do công đoàn cơ sở.
Quyết định và nơi mà chưa có công đoàn.
Thì sẽ do chủ sử dụng lao động quyết định.
Mức hưởng thì sẽ bằng 3.
Mức hưởng một ngày đấy.
Thì bằng 30% cái lương cơ sở.
Thì hiện giờ.
Theo hiện giờ thì sẽ bằng là 447.000 đồng.
Vậy thì trong lúc mà chờ.
Các quy định được bổ sung thống nhất từ các cơ quan quản lý nhà nước.
Thì ở cái thời điểm này.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam có những cái chia sẻ hướng dẫn như.
Thế nào đối với người lao động?
Để có thể đảm bảo tốt nhất quyền lợi về chi trả.
cơ quan bảo hiểm xã hội
Cơ quan bảo hiểm xã hội thì.
Với những cái mà.
Hồ sơ chứng từ.
Đầy đủ quy định.
Thì chúng tôi kịp thời đảm bảo chi trả.
Quyền lợi của người lao động.
Một cách nhanh nhất, kịp thời nhất.
Theo quy định của luật thì là 10 ngày.
Nhưng mà cơ quan bảo hiểm xã hội thì rút ngắn xuống.
Chỉ còn có 6 ngày thôi ạ, 6 ngày làm việc thôi.
Và khi mà.
Với cái đề xuất của Bộ Y tế nêu trên.
Thì khi có hướng dẫn của cơ quan nhà nước.
Có thẩm quyền.
Về việc là có đồng ý.
Hay không cho thanh toán như thế.
Thì ngành bảo hiểm xã hội.
Thì Việt Nam là luôn luôn là.
Sẵn sàng này rồi là quyết tâm.
Chuẩn bị đầy đủ mọi cái điều kiện.
Về nhân lực, về nguồn lực.
Về kinh phí.
Rồi về công nghệ thông tin.
Cũng như là cải cách thủ tục hành chính.
Để đảm bảo nhanh nhất cái quyền lợi của người lao động.
Và qua đây thì tôi cũng xin.
Là đề nghị đối với cả.
Người lao động mà chưa có.
Cái thẻ, cái tài khoản ngân hàng ấy.
Tài khoản cá nhân.
Thì cũng mở cái tài khoản cá nhân.
Để được thụ hưởng.
Chính sách bảo hiểm xã hội.
Một cách nhanh chóng, kịp thời và thuận tiện nhất ạ.
Như vậy là những cái hình thức.
Về chuyển đổi công nghệ số cũng rất là quan trọng.
Đúng không ạ? Để áp dụng vào cho người lao động.
Một lần nữa xin được cảm ơn những ý kiến chia sẻ.
Rất cụ thể của bà vừa rồi.
Và bây giờ chương trình.
An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục.
với những thông tin đáng chú ý khác sau một ít phút nữa